Người Hờ Re ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi có nền văn hóa truyền thống vô cùng phong phú.
Các làn điệu ca tròi hay là ta lêu cùng nhiều loại nhạc cụ dân tộc được biểu diễn trong các dịp lễ hội đặc sắc.
Thế nhưng trong thời gian qua thì âm nhạc dân tộc đang đứng trước bờ vực bị mai một.
Các vùng miền núi Quảng Ngãi đã thực hiện nhiều giải pháp để bảo tồn, gìn giữ cũng như là phát huy ngọn lửa văn hóa của người Hờ Rê.
Trong đó thì chú trọng truyền bá và khơi dậy niềm đam mê văn hóa dân tộc cho thế hệ thanh niên, thế hệ trẻ.
Đây là yếu tố quan trọng để giúp cho các làn điệu dân ca sống mãi khi mà các nghệ nhân lớn tuổi am hiểu về văn hóa truyền thống dần vắng bóng.
Phóng sự sau được thực hiện tại huyện miền núi Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi. Mời quý vị cùng theo dõi.
Bằng tình yêu và lòng say mê với dân ca của dân tộc mình, từ lúc còn nhỏ.
Bà Đinh Thị Đê đã tự tìm tòi.
Học hỏi những làn điệu ca troi, ta lêu từ người mẹ, người bà của mình.
Đến năm 17 tuổi, bà đã trở thành người hát hay, đàn giỏi có tiếng trong vùng.
Với bà, làn điệu dân ca của dân tộc mình là kho báu văn hóa.
Món ăn tinh thần không thể thiếu, cần được bảo tồn, gìn giữ.
Để bảo tồn phát huy văn hóa truyền thống vùng đồng bào dân tộc thiểu số tại địa phương.
Huyện Minh Long đã ưu tiên nhiều nguồn lực để đầu tư thiết chế văn hóa, duy trì các đội văn nghệ quần chúng.
Bốn nhà văn hóa cộng đồng, ba đội dân ca với 7 nghệ nhân cùng 14 thành viên thường xuyên sinh hoạt tại các thôn bản.
Đây là những hạt nhân nòng cốt trong bảo tồn, phát huy các giá trị dân ca, dân vũ truyền thống của miền núi.

Phần xây dựng nếp sống văn minh, gia đình văn hóa, nâng cao dân trí vùng dân tộc miền núi.
Từng bước xóa bỏ các tập tục lạc hậu, xây dựng và phát triển văn hóa theo hướng hiện đại nhưng vẫn đậm đà bản sắc dân tộc.